Thưa quý vị, nhân dịp năm mới 2024 chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã về thăm và chúc Tết Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ sự vui mừng phấn khởi và chúc mừng Đảng bộ xã.
Đã đoàn kết, nỗ lực vượt khó, đạt nhiều kết quả quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt, giữ vững và nâng cao chất lượng các tiêu chí của xã nông thôn mới nâng cao.
Góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Kim Sơn.
trở thành huyện đầu tiên của cả nước đạt chuẩn nông thôn mới giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đồng thời, đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an cũng nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, trong hành trình phấn đấu xây dựng Quang Thiện.
Trở thành xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Việc chăm lo đời sống cho nhân dân, làm tốt công tác xóa đói giảm nghèo.
Đảm bảo an sinh xã hội càng phải được quan tâm nhiều hơn nữa.
Nhằm cụ thể hóa chủ trương quan điểm xuyên suốt của Đảng là không để ai bị bỏ lại phía sau.
Và phát huy cao độ truyền thống tốt đẹp, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam.
Để mọi người, mọi nhà được đón Tết đủ đầy, trọn vẹn và ấm áp.
Nhân dịp này, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã hỗ trợ xây, sửa nhà cho 5 hộ nghèo của huyện Kim Sơn.
Mỗi hộ 50 triệu đồng với tổng trị giá 250 triệu đồng.
Tặng 800 xuất quà cho các gia đình là người có công, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hộ hưởng bảo trợ xã hội, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn.
Thưa quý vị, để thúc đẩy chuyển đổi số trong tổ chức thực hiện các chính sách xã hội.
Tạo điều kiện để người dân tiếp cận các dịch vụ xã hội một cách thuận lợi.
Đặc biệt là chi trả không dùng tiền mặt.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 21 về thúc đẩy chuyển đổi số.
Trong chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Hiện các tỉnh, thành phố trên cả nước thì đang tập trung đồng bộ nhiều giải pháp.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn trong quá trình triển khai thực hiện công việc này.
Và đây cũng là một trong những nhiệm vụ được đề ra trong việc thực hiện đề án 06.
Và để hiểu rõ hơn về nội dung này, trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp tuần này.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hiện cả nước có khoảng 5 triệu người được hưởng chính sách an sinh xã hội.
Trong đó chỉ có khoảng 20% là có tài khoản ngân hàng.
Vì vậy, việc chuyển đổi từ hình thức nhận tiền trợ cấp hàng tháng bằng tiền mặt.
Qua nhận bằng phương thức không dùng tiền mặt.
Tức là có thể nhận qua tài khoản ngân hàng, thẻ ATM.
Đang hướng người dân tới những lợi ích.
Thuận tiện nhất.
Như vậy, yêu cầu đặt ra là mỗi công dân phải có một tài khoản ngân hàng.
Và để đảm bảo lợi ích tối đa cho người dân thuộc diện hưởng chính sách an sinh xã hội.
Tại Hà Nội, từ ngày 13 tháng 1 cho đến ngày 16 tháng 1 vừa qua.
Các cấp chính quyền địa phương đã đồng bộ triển khai nhiều giải pháp.
Hoàn thành thủ tục đăng ký mở tài khoản ngân hàng cho người dân.
Gia đình cụ Chu Thị Lớn hiện có hai người đang được hưởng trợ cấp hàng tháng.
Hôm nay, cán bộ đến tận nhà hỗ trợ mở tài khoản ngân hàng.
Không chỉ cụ lớn mà cả con trai cụ cũng rất phấn khởi.
Là thương binh, tuổi cũng đã cao.
Việc mở tài khoản mang lại rất nhiều thuận lợi cho ông Triệu khi nhận trợ cấp hàng tháng. Nó cũng có nhiều thuận lợi hơn. Đấy, để cho việc phải đỡ đi lĩnh rồi là phải nhiều cái bộ phận liên quan đến nữa. Tôi rất hài lòng với cái chính sách của thành phố.
Gặp cán bộ chính sách, được nghe giải thích, hướng dẫn.
Ông Phí, thương binh hạng 4 trên 4, không giấu nổi niềm vui.
Sức khỏe yếu, từ nay.
Ông đã có thể ủy quyền cho con trai mở tài khoản ngân hàng để nhận trợ cấp hàng tháng.
Mà không còn phải lo mưa nắng, đạp xe đi lĩnh như trước đây. Thì được cái tin như thế này thì tôi cũng rất là mừng. Bây giờ hiện tại tôi cứ ở nhà đoàn hoàng thôi, mà như thế là tiền về tận tay.
Với chị Nhi thì từ nay đã bớt đi một nỗi lo.
Nhà neo người, chồng mất sớm, con trai lại bị bệnh.
Chị Nhi phải chạy chợ hàng ngày để trang trải cuộc sống.
Mỗi tháng đến ngày lĩnh tiền bảo trợ cho con.
Chị đều phải nghỉ một buổi chợ để về xếp số chờ đến lượt.
Không phải là riêng mình mà cả những cô các bác ở trong xóm mình ấy.
Người ta cũng phải đang ở ngoài đồng ấy, người ta lại phải chạy về nhà.
Người ta mất thời gian, rất là mất thời gian.
Nên là bây giờ mà có cái tài khoản như thế này mình mừng lắm.
Mình sẵn không phải mất thời gian mà đi lấy.
Tuy nhiên, quá trình triển khai cũng gặp những khó khăn.
Nhất định.
Nguyên nhân do các nhóm đối tượng yếu thế như người cao tuổi.
Người khuyết tật còn cần thực hiện thủ tục ủy quyền.
Cho người trực tiếp nuôi dưỡng, chăm sóc, nhận thay.
Số lượng cây rút tiền ATM còn ít, chỉ đặt tại trung tâm quận, huyện.
Khiến nhiều người dân gặp hạn chế khi dùng thẻ ngân hàng.
Ngoài ra, một số trường hợp bất khả kháng không thể lập tài khoản.
Nhiều giải pháp cũng đã được chính quyền địa phương tập trung tháo gỡ.
Bất khả kháng ở đây thì chúng tôi cũng vẫn mạnh dạn là.
Cấp cho những cái người mà giám hộ hoặc những cái người mà được hưởng cái chế độ.
Nuôi dưỡng cái người đặc biệt nặng đó.
Bởi vì người ta không thể đi ra khỏi giường được.
Thế thì Đông Anh của chúng tôi đã cấp cái tài khoản cho cái người.
Có thể là mẹ hoặc có thể là anh hoặc có thể là bố.
Và với những cái trường hợp mà còn có thể ủy quyền được.
Thì chúng tôi làm ủy quyền.
Tất cả những đối tượng mà thuộc diện mà không đủ điều kiện.
Hoặc là rất khó khăn trong vấn đề cấp tài khoản.
Thì trên cơ sở đó thì lực lượng công.
An sẽ lập danh sách cụ thể và phối hợp cung cấp cho ngành.
Lao động xã hội để thực hiện cái việc chi trả trực tiếp.
Theo chỉ đạo của thành phố đối với tất cả đối tượng này.
Trên nguyên tắc là không có một đối tượng nào.
Là bị bỏ lại phía sau.
Vâng, theo thống kê, Hà Nội hiện có khoảng 285.000 đối tượng.
Đang được hưởng ưu đãi an sinh xã hội hàng tháng.
Với mục tiêu chi trả không dùng tiền mặt cho người dân thuộc diện.
Được hưởng chính sách an sinh xã hội ngay trong dịp Tết.
Nguyên đán Giáp Thìn này.
Hiện các ban ngành của thành phố đã phối hợp đẩy mạnh.
Tuyên truyền, ra soát, làm sạch dữ liệu trên hệ thống.
Một số quận huyện thì đã đạt tỷ lệ trên 95.
Trong đó có một số xã phường thì đạt tới 100% số người dân.
Thuộc diện thụ hưởng chính sách an sinh xã hội có tài khoản ngân hàng. Xã.
Sơn Công, huyện Ứng Hòa.
Nhiều ngày nay, các trụ sở nhà văn hóa, khu dân cư.
Được chưng dụng để tuyên truyền hướng dẫn bà con.
Đăng ký sử dụng dịch vụ chi trả an sinh xã hội.
Qua tài khoản ngân hàng.
Cơ bản là nhân dân hưởng ứng chủ trương chính sách.
Còn một số là có đối tượng do là tuổi cao sức yếu.
Và một số đối tượng là đi thăm con cháu ở nơi xa.
Nên là chúng tôi sẽ bằng các biện pháp để.
Đảm bảo quyền lợi cho đối tượng thực hiện mở tài khoản.
Lâu nay, người dân, đặc biệt là các đối tượng hưởng chính sách.
An sinh xã hội đã quen với việc nhận trợ cấp.
Và chi tiêu bằng tiền mặt.
Với Đông Anh, địa bàn có số.
Lượng đối tượng hưởng chính sách lớn thứ hai.
Của thành phố Hà Nội.
Để thay đổi thói quen của người dân, công tác tuyên truyền.
Được các địa phương đặc biệt chú trọng.
Ngoài những cái múi giờ tuyên truyền của huyện.
Thì đài truyền thanh của xã, của thôn.
Chúng tôi cũng phát 3 lần trên ngày.
Thế rồi các tổ 06 là sẽ đi đến từng hộ gia đình.
Để chúng ta tiến hành vận động.
Sao để mọi người hiểu được cái tác dụng.
Trong cái việc thực hiện chi trả trợ cấp qua tài khoản.
Song song với công tác tuyên truyền.
Chỉ trong vài ngày, cán bộ ngành lao động.
Thương binh và Xã hội tập trung cao độ.
Ngày đêm tập hợp dữ liệu.
Phối hợp cùng lực lượng công an tại địa bàn.
Và cán bộ ngân hàng ra soát từng trường hợp.
Đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Chi trả đúng đối tượng, đúng quy định.
Chúng tôi đã yêu cầu 24 xã thị trấn.
Là ngồi rà soát lại cùng với công an.
Để rà soát lại từng trường hợp.
Theo đúng để không tránh tình trạng là sai.
Sai một thông tin thôi thì cũng không thể chuyển tiền được.
Theo chỉ đạo của thành phố thì đến 18.
Thì là sẽ toàn Hà Nội sẽ phải xong hết.
Tất cả dữ liệu và tài khoản cho nhân dân.
Thì Đông Anh của chúng tôi luôn luôn sẵn sàng.
Căn cứ vào cái danh sách của.
Phòng Lao động Thương binh Xã hội triển khai.
Thì chúng tôi căn cứ vào danh sách đấy.
Rà trên dữ liệu dân cư xem có thiếu sót.
Hay là gì thì chúng tôi chỉnh sửa cập nhật.
Theo để luôn đảm bảo đúng đủ sạch sống.
Và đúng đối chiếu và chúng tôi xuống tận nhà dân.
Đối chiếu với con người thực tế sinh sống.
Với hơn 5.000 tổ.
K06 tại thôn, tổ dân phố.
Với hơn 28.000 cộng tác viên.
Đặc biệt trong đó thì lực lượng công an.
Cấp xã là lực lượng nòng cốt.
Thì chúng tôi đã triển khai toàn bộ lực lượng.
Xuống cơ sở trên cơ sở nền tảng.
Danh sách do ngành Lao động Thương binh Xã hội cung cấp.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành rà soát.
tất cả những đối tượng thuộc diện an sinh xã hội
Với cách làm khoa học, bài bản.
Triển khai từ việc đối chiếu, rà soát.
Tới lập danh sách chính xác.
Của từng thôn xóm khu dân cư.
Tính đến ngày 16 tháng 1.
Thành phố Hà Nội đã cơ bản hoàn thành.
Việc mở tài khoản cho gần như toàn bộ.
Đối tượng chính sách trong thời gian nhanh nhất.
Đảm bảo tiến độ, lộ trình đặt ra.
Ngay sau khi hoàn thành việc mở tài khoản.
Lực lượng công an và các đơn vị phối hợp.
Trả thẻ cho người dân.
Những người già, ốm đau, khuyết tật.
Sẽ được trả ngay tại nhà.
Người dân cũng sẽ được hỗ trợ hoàn toàn miễn phí.
Toàn bộ các chi phí liên quan đến duy trì thẻ.
Và phí rút tiền trong quá trình sử dụng.
Chúng tôi miễn phí mở tài khoản này.
Rồi hỗ trợ rất nhiều.
Kể cả khi các đối tượng này.
Gian rút tiền.
Chúng tôi cũng hỗ trợ rất là nhiều.
Không thu bất kỳ một khoản phí nào từ các đối tượng này.
Đặc biệt là các cái vấn đề phát sinh.
Có những đối tượng nào thêm thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp.
Với lại xã hội để tiếp tục mở.
Tài khoản hết cho.
Tất cả các đối tượng này.
Với cái người dân mà thuộc diện được hưởng.
An sinh xã hội thì Ủy ban thành phố.
Cũng luôn quan tâm.
Chỉ đạo các sở ngành.
Triển khai thực hiện hỗ trợ cho người dân.
Đối với vấn đề về phí.
Sử dụng tài khoản.
Thì vừa rồi Ngân hàng Nhà nước, đồng chí Phó Thống đốc.
Cũng đã có một cái văn bản.
Chỉ đạo các ngân hàng trên toàn bộ hệ thống.
Quan tâm để hỗ trợ.
Thực hiện các chính sách ưu đãi về việc này.
Ngoài ra, đối với quan điểm.
Chỉ đạo Hà Nội thì với những.
Chỉ đạo chung của Trung ương.
Còn lại tất cả những cái trường hợp còn lại.
Mà nếu còn cái khoản phí khác.
Thì Ủy ban thành phố đang chỉ đạo.
Các sở sẽ thực hiện.
Miễn phí toàn bộ.
Các khoản liên quan đến các cái phí này.
Việc khuyến khích người dân thuộc diện hưởng.
Chính sách an sinh xã hội thực hiện chi trả.
Không dùng tiền mặt được đánh giá sẽ đảm bảo.
An ninh an toàn, tăng tính minh bạch.
Và hiệu quả trong việc quản lý chi trả của nhà nước.
Đồng thời tạo điều kiện để người dân.
Tiếp cận các dịch vụ xã hội.
Một cách nhanh chóng, thuận lợi.
Tại hội nghị đánh giá tình hình.
Hai năm triển khai thực hiện đề án 06.
Một trong những nhiệm vụ cấp bách.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, đó là thực hiện chi trả an sinh xã hội.
Qua hình thức không dùng tiền mặt.
Trong đó giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo thực hiện yêu cầu này.
Đối với hơn 1 triệu người đã có tài khoản.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Và thúc đẩy việc cấp tài khoản.
An sinh xã hội cho các đối tượng.
Chưa có tài khoản.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Việc chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Của đề án sáu.
Góp phần thúc đẩy chuyển đổi số.
Và đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Cũng xin được tạm dừng.
Tin an ninh trật tự.
Chiều ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với một.
Năm bị cáo trong vụ khủng bố.
Vào tháng 6 năm hai nghìn.
10 bị cáo bị tuyên mức án trung thân.
Trong vụ án này thì có.
Ba bị cáo bị đưa ra xét xử về tội khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân.
Năm bị cáo bị xét xử về tội khủng bố.
Bị cáo bị xét xử về tội tổ chức cho người khác.
Xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Và một bị cáo bị xét xử về tội che giấu tội phạm.
Nhằm đảm bảo tính nghiêm khắc.
Của pháp luật, đảm bảo tính răn đe.
Giáo dục sâu sắc nhưng cũng thể hiện.
Chính sách khoan hồng, nhân văn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt mức án chung thân.
Đối với 10 bị cáo.
Trong đó hai bị cáo.
Isonie, cư trú tại Bắc Carolina, Hoa Kỳ.
Và Hầu Nguyễn Eban.
Trú tại xã Chư Xuê, huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắk đóng vai trò chủ chốt.
Chỉ huy, 5 bị cáo bị tuyên phạt.
20 năm tù giam, các bị cáo còn lại.
Bị tuyên phạt từ 9 tháng đến 19 năm tù giam.
Hội đồng xét xử cũng tuyên.
Bị cáo trong vụ án.
Phải có trách nhiệm bồi thường dân sự.
Đối với các cơ quan tổ chức cá nhân.
Bị thiệt hại về vật chất và tinh thần.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào trưa.
Ngày hôm qua, trên địa bàn huyện Duy Xuyên.
Của tỉnh Quảng Nam, công an huyện A Lưới.
Của tỉnh Thừa Thiên Huế cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa bắt giữ được hai nghi phạm trong vụ cướp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Đông Lập.
Trú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam.
Và Đặng Văn Được chú tại thành phố Huế.
Qua đấu tranh bước đầu thì hai đối tượng.
Khai nhận do nợ nần nên đã.
Bàn nhau đi cướp tài sản.
Khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 1 thì hai đối tượng.
Đã xông vào một chi nhánh ngân hàng.
Agribank ở xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên.
Tỉnh Quảng Nam dùng hung khí.
Khống chế bảo vệ và nhân viên ngân hàng.
Để cướp tiền. Khi phát hiện tiếng chuông.
Báo động của ngân hàng thì hai đối tượng.
Đã hoảng sợ và bỏ chạy.
Thưa quý vị và các bạn, mua nhà ở hình thành.
Trong tương lai giá có thể rẻ hơn.
Nhiều so với giá.
Đang hình thành và đã hình thành.
Tuy nhiên thì cùng với đó tiềm ẩn.
Khá nhiều những bất cập và thiếu tính an toàn.
Khách hàng gần như rơi vào thế bị động.
Cầm dao đằng lưỡi.
Khi phải đối mặt với rất nhiều rủi ro.
Mà một trong số đó là các dự án bất động sản.
Bị chủ đầu tư mang ra thế chấp.
Hoặc dự án chỉ có trên giấy.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Được quảng cáo và tô vẽ bằng những hình ảnh.
Những thước phim qua lời kể của sale.
Người phụ nữ này đã mạnh tay.
Xuống một số tiền lớn khi mua lô đất.
Dự án hình thành trong tương lai.
Được gọi tên dự án khu đô thị mới.
Đại Kim, Định Công mở rộng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa thấy dự án khởi công.
Và đi vào hoạt động.
Gần đây hai vợ chồng tôi cũng có xem.
Thông tin quảng cáo trên website.
Thì thấy sàn giao dịch bất động sản Triệu Tuấn.
Đang bán dự án.
Đại Kim Định Công mở rộng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng công trình Hoàng Hà.
Thì sau đó thì hai vợ chồng tôi cũng có xuống.
Sàn Triệu Tuấn.
Để xem các cái pháp lý.
Của dự án.
Thì thấy dự án đã có.
Phê duyệt chủ trương.
Đã có mốc bàn giao mốc giới.
Đã có đầy đủ.
Các có bản đồ quy hoạch 1/500.
Có tất cả các cái đầy đủ.
Đã có giấy chứng nhận đầu tư.
Nên hai vợ chồng tôi rất là yên tâm.
Về tính pháp lý của dự án.
Nên sau đó thì đã đặt cọc tiền.
Và đã thanh toán hết số tiền.
Theo như chủ đầu tư yêu cầu.
Nhưng mà một thời gian sau.
Thì xuống thì vẫn chưa thấy dự án triển khai.
Qua cái sự việc mà.
Hai vợ chồng tôi bị lừa đảo.
Mua cái dự án Đại Kim Định Công mở rộng.
Của chủ đầu tư công ty trách nhiệm.
Hạn xây dựng công trình Hoàng Hà.
Thì tôi cũng muốn gửi đến những nhà đầu tư.
Cái lời cảnh báo rằng là.
Hiện nay là rất là nhiều doanh nghiệp.
Cũng thường là đưa.
Các thông tin gian dối, sai sự thật.
Để mà nhằm.
Lấy lòng tin của các nhà đầu tư.
Và các nhà đầu tư.
Cũng tin tưởng và đầu tư vào.
Thì sẽ mất rất là nhiều tiền.
Cũng như là hai vợ chồng tôi.
Dự án này là như thế là đang bị lừa.
Là số tiền là gần 13 tỷ.
Dự án ma, dự án.
Không có thật hay bàn giao chậm tiến độ.
Vẫn là câu chuyện dài của hàng trăm.
Thậm chí hàng nghìn khách hàng tại thủ đô.
Việc chậm bàn giao nhà cho khách hàng.
Theo tiến độ cam kết.
Có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó thiếu vốn và không huy động đủ vốn.
Để thực hiện dự án là nguyên nhân chính.
Và cũng không ít dự án cũng chỉ có trên giấy.
Sau đó chủ đầu tư tự ý phân lô.
Bán đất nền trong khi chưa hề được cấp phép xây dựng.
Tất cả đều được chào mời.
và bán với giá vô cùng ưu đãi.
Đây cũng chính là kẽ hở.
Đánh vào tâm lý tham rẻ của người dân.
Dẫn đến tiền mất tật mang.
Vâng, đúng là có tình trạng là giá nhà xuống.
Nó gắn liền với những dự án bất động sản tương lai.
Đặc biệt là mua trong cái bối cảnh.
Tâm lý hoặc là bị nói dối.
Hoặc là cơn sốt nóng của đám đông.
Và sau đó thì bị lắng xuống.
Và sau đó giá hạ có thể hạ tới 50%.
Đây là một bài học đắt đỏ.
Cho nhà đầu tư.
Chứng tỏ là khi quyết định đầu tư.
Là phải hết sức cẩn thận.
Đặc biệt là với những cái kích thích.
Những cái đòn bẩy tài chính.
Và những cái quảng cáo của những nhà môi giới.
Hay là của chính cả chủ đầu tư.
Cái thứ hai nữa là cần hết sức tránh.
Tâm lý đám đông.
Đặc biệt là cái chuyện mà nghe truyền tai.
Bởi vì đồ đó rất dễ bị nhiễu.
Và thậm chí trở thành dư luận.
Không phải là của thị trường.
Mà là dư luận do các cái người đầu cơ.
Hay những cái nhà phân phối họ đưa ra.
Trong trường hợp mà đối tượng đã thực hiện.
Trên nhiều đối tượng, nhiều nạn nhân.
Mà con số có thể lên đến khoảng.
từ năm trăm linh triệu đồng trở lên thì hoàn toàn có thể
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 4.
Của điều 174 với khung hình phạt.
Từ 12 đến 20 năm hoặc chung thân.
Và thực tế là hiện nay là.
Các cơ quan chức năng cũng đã tiến hành.
Là giải quyết và xét xử.
Rất nhiều vụ án lừa đảo với.
Cái tình tiết tương tự như thế này.
Và trong trường hợp này thì người dân.
Cũng sẽ cần phải lưu ý một số cái điều.
Để tránh cái tình trạng lừa đảo này diễn ra.
Có thể thấy.
Việc mua nhà ở hình thành trong tương lai.
Tiềm ẩn rất nhiều hệ lụy.
Vì đây cũng là kiểu mua nhà trên giấy.
Hay còn gọi là mua lúa non.
Nên sản phẩm có thể không hình thành.
Các chuyên gia cũng cho.
Rằng trước hết để bảo vệ quyền lợi của mình.
Người dân cần tìm hiểu kỹ các điều khoản hợp đồng.
Trước khi mua nhà, có thể mời luật sư.
Để làm hợp đồng.
Còn đối với chế tài chậm bàn giao sản phẩm bất động sản.
Của chủ đầu tư được đánh giá là chưa đủ mạnh.
Cần phải siết chặt hơn nữa.
Chế tài trách nhiệm hình sự với những chủ đầu tư.
Sử dụng tiền khách hàng sai mục đích.
Có như vậy mới làm trong sạch thị trường bất động sản.
Trong thời gian tới.